Mới đây, sau khi Hồ Văn Cường chính thức lên tiếng về việc sẽ nhận lại toàn bộ tiền cát xê và tiền thưởng.
Đồng thời rút khỏi công ty quản lý Phi Nhung.
Nhạc sĩ Nguyễn Văn Trung đã có những dòng chia sẻ trên trang cá nhân liên quan đến sự việc trên.
Theo đó, nhạc sĩ cho rằng mọi chuyện cũng đã kết thúc, mong Phi Nhung được yên nghỉ.
Mọi khoản tiền cần xác minh đã được trao lại đầy đủ rõ ràng.
Anh cũng không quên nhắc nhẹ người hứa cho Hồ Văn Cường tiền hãy thực hiện lời hứa.
Anh chia sẻ, mong cho con nhận được thêm 500 triệu từ lời hứa, người đại diện chính nghĩa và người những ngày.
Qua giáo diết đòi nợ thuê dùm con.
Nhưng phần này hão huyền quá nên mình cười khẩy một cái, vì nếu thật sự thương sẽ thật sự cho.
Chứ không hứa lèo hứa hão, nếu này nếu nọ.
Anh cho biết sẽ luôn giữ quan điểm, những kẻ nói thương con, tội con trên mạng.
Là những kẻ sẽ không bao giờ cho con mua hộp sữa, không quan tâm con sống thế nào.
Học ở đâu, lớn lên con sẽ làm gì.
Do đó anh cũng mong Hồ Văn Cường sớm trưởng thành, trở thành người thẳng thắn, biết nói và nói đúng.
Tuy nhiên, không biết lý do gì mà bài đăng của nhạc sĩ Nguyễn Văn Trung đã bay màu chỉ sau ít phút đăng tải.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 10, quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung đã trao toàn bộ số tiền.
Và giải quyết ồn ào cát xê với Hồ Văn Cường.
Tại buổi trao tiền có sự chứng kiến của những người trong gia đình, bố mẹ Hồ Văn Cường.
Sau tất cả, quản lý đã thay mặt nữ ca sĩ quá cố tặng thêm số tiền 500 triệu đồng.
Để Hồ Văn Cường ổn định cuộc sống về sau.
Cùng với đó là những tin tức mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Cũng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất, quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông.
để nhận thông báo từ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.